các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn cho biết vụ việc liên quan đến dự án 8B Lê Trực Ba Đình.
Ủy ban nhân dân thành phố đã có văn bản báo cáo chi tiết và lãnh đạo thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các cơ quan kiên quyết xử lý.
Yêu cầu chủ đầu tư thực hiện theo đúng nội dung giấy phép được cấp.
Tới đây, thanh tra xây dựng, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình cùng các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục yêu cầu chủ đầu tư thực hiện nhanh việc tháo rỡ phần vi phạm tại tòa nhà.
Nếu chủ đầu tư nhà 8B Lê Trực thực hiện tháo dỡ phần vi phạm không đảm bảo tiến độ.
Thành phố sẽ giao cho Sở Xây dựng, Ubnd quận Ba Đình thực hiện.